Hội nghị song phương giữa Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và Ngân hàng Quốc gia Campuchia đã diễn ra tại thành phố Siem Reap của Campuchia.
Dưới sự chủ trì của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Lê Minh Hưng và Thống đốc Ngân hàng Quốc gia Campuchia Chea Chanto.
Tại hội nghị, hai bên đều nhất trí cho rằng sự hợp tác giữa các ngân hàng quốc gia hai nước trong thời gian qua vẫn chưa được nhiều.
Nhằm tăng cường hợp tác song phương càng hiệu quả và thực chất hơn, hai bên thống nhất tổ chức hội nghị song phương mỗi năm một lần.
Tăng cường phối hợp và triển khai hiệu quả các thỏa thuận hợp tác chung, thỏa thuận hợp tác về thanh toán biên mậu.
Thanh tra giám sát ngân hàng, phòng chống rửa tiền và phòng chống tiền giả, đẩy mạnh hợp tác nhóm các nước Campuchia, Lào, Myanmar và Việt Nam.
Ngoài hỗ trợ đào tạo đại học, hàng năm Ngân hàng Nhà nước Việt Nam sẽ cấp 15 suất học bổng sau đại học chuyên ngành ngân hàng cho Campuchia kể từ năm 2017 này.
Hai bên cam kết thúc đẩy tạo điều kiện thuận lợi cho các ngân hàng thương mại hai nước thiết lập quan hệ hợp tác.
Hiện diện thương mại và đầu tư ở hai nước nhằm thúc đẩy phát triển hệ thống ngân hàng và phục vụ tốt hơn nữa hoạt động đầu tư thương mại và kinh doanh giữa các doanh nghiệp và nhà đầu tư của cả hai nước.
Kết thúc hội nghị, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Lê Minh Hưng và Thống đốc Ngân hàng Quốc gia Campuchia Chia Chanto đã ký biên bản ghi nhớ về hợp tác giữa ngân hàng hai bên.